Các nước Liên minh châu EU đang gặp trở ngại trong việc tiến tới thỏa thuận áp giá trần đối với dầu mỏ của Nga.
Và có thể sẽ phải hoãn thực hiện thỏa thuận này đến khi nhất trí về một gói trừng phạt rộng hơn.
Theo một số nguồn tin, Cộng hòa Síp và Hungary nằm trong số các nước phản đối đề xuất áp giá trần.
Các biện pháp trừng phạt đòi hỏi phải có sự nhất trí trong EU và các nước thành viên đều có quyền phủ quyết.
Cuối tuần qua, Ủy ban châu Âu EC đã tổ chức cuộc họp với các nước thành viên nhằm đạt được thỏa hiệp về gói trừng phạt.
Các nước có thể thúc đẩy để đạt được một thỏa thuận sơ bộ trước cuộc họp không chính thức của các nhà lãnh đạo EU.
Tại Praha, Cộng hòa Séc vào ngày